Vừa qua, đại diện Trung tâm Y tế thị xã Đông Triều cho biết, bệnh nhi bị nhiễm khuẩn nặng, sốt thỏ kèm tổn thương thận cấp.
Sau khi thăm khám, bác sĩ xác định đây là bệnh nhi có tình trạng nhiễm khuẩn nặng chưa tìm được nguyên nhân.
Bệnh nhi sau đó được cấy máu, xét nghiệm, sử dụng kháng sinh sớm theo quy trình tiếp cận bệnh nhi nhiễm khuẩn huyết.
Kết quả sau hai lần cấy máu, cả hai mẫu đều dương tính với vi khuẩn Francisella tularensis.
Bệnh nhi được chẩn đoán nhiễm khuẩn huyết do Francisella tularensis, tổn thương thận cấp.
Sau 10 ngày điều trị, hiện tại sức khỏe của trẻ ổn định, tiến triển tốt, đỡ sốt. Dự kiến trẻ sẽ được ra viện trong vài ngày tới.
Theo bác sĩ điều trị, đây là ca bệnh sốt thỏ đầu tiên được phát hiện tại trung tâm y tế và cũng là ca bệnh ít được báo cáo do Francisella tularensis phát hiện tại Việt Nam.
Bệnh sốt thỏ là một bệnh truyền nhiễm hiếm gặp, lây truyền phổ biến nhất là qua sự tiếp xúc với động vật bị nhiễm bệnh.
Bệnh này do vi khuẩn Francisella tularensis, là một loại vi khuẩn gram âm, nội bào, có độc lực cao, có khả năng lây nhiễm mạnh.
Sinh vật này thường được phân lập từ động vật hoang dã, động vật nuôi trong nhà, thỏ và động vật không xương sống.
Căn bệnh này lưu hành ở Bắc Mỹ, một phần châu Âu và châu Á.
Các triệu chứng của bệnh sốt thỏ có thể bao gồm sốt đột ngột, ớn lạnh, bệnh tiêu chảy, nhức đầu, đau cơ, đau khớp, ho khan, yếu tăng dần.
Mọi người cũng có thể bị viêm phổi và bị đau ngực, đờm có máu và có thể khó thở, thậm chí đôi khi ngừng thở.
Loại trực khuẩn này nằm ở đường ruột, tồn tại ở nhiệt độ 40 độ C. Vi khuẩn sống trong đất ẩm và nước trên 4 tháng, 10 độ C trên 9 tháng và sống trên 3 tháng trong sữa.
Tuy nhiên, loại vi khuẩn này thường dễ bị tiêu diệt bởi các chất khử khuẩn như chloramin, lysol, cresol.
Bệnh có thể lây truyền thông qua một vết chích của bọ chét hoặc ruồi sống trên hươu nai.
Một số loài bọ chét có thể truyền bệnh tularemia sang cho con người, bao gồm bọ chét chó, bọ chét trong rừng hoặc bọ chét Lone Star.
Một số trường hợp hiếm hoi, bệnh có thể lây truyền sang con người khi chúng ta uống phải nước ô nhiễm hay hít phải bụi ô nhiễm có chứa vi khuẩn này.
Về triệu chứng, bệnh có thể gây sốt, đau đầu và buồn nôn đột ngột.
Tại vị trí vết thương có nốt sẩn hồng và vị trí đó sẽ nhanh chóng trở thành vết loét.
Ngoài ra, người bệnh còn có một số dấu hiệu triệu chứng như hạch vùng sưng to, đau và hạch cũng có thể bị mưng mủ.
Các tổn thương ban đầu thường xuất hiện ở đầu chi hoặc trong mắt.
Sau đó có dấu hiệu của viêm phổi do vi khuẩn đến từ máu hoặc do người bệnh hít phải chất có vi khuẩn.
Bệnh có thể lây lan sang người khác qua đường hô hấp.
Trong trường hợp nếu người bệnh ăn hoặc uống phải thức ăn, nước uống có chứa vi khuẩn này thì có thể xuất hiện các triệu chứng viêm dạ dày ruột, ly bì, mê sảng.
Lách to, ban nổi trên da, đau khớp và mệt nặng trong mọi thể bệnh.
Nếu vi khuẩn qua đường máu tới thì có thể khiến cho người bệnh xuất hiện tình trạng viêm màng não, viêm quanh lách, viêm phổi, viêm tủy xương và viêm màng ngoài tim.
Các triệu chứng khác của bệnh sốt thỏ phụ thuộc vào cách một người tiếp xúc với vi khuẩn bệnh sốt thỏ.
Những triệu chứng này có thể bao gồm các vết loét trên da hoặc miệng, các hạch bạch huyết sưng và đau, mắt sưng và đau và đau họng.
Bệnh có thể lây lan qua nhiều cách khác nhau, cụ thể như bị bọ ve, ruồi hoặc côn trùng khác cắn.
Xử lý xác động vật mắc bệnh, ăn hoặc uống thực phẩm hoặc nước bị ô nhiễm, hít phải vi khuẩn.
Tularemia không lây từ người này sang người khác.
Những người mắc bệnh sốt thỏ không cần phải cách ly.
Những người đã tiếp xúc với vi khuẩn bệnh sốt thỏ nên được điều trị càng sớm càng tốt.
Bệnh có thể gây tử vong nếu không được điều trị bằng kháng sinh phù hợp.
Bệnh tularemia có thể gây viêm hạch với nhiều thể như thể hạch, hạch loét.
Hạch mắt, thể bụng hay thể ruột, thể phổi, viêm phế quản, viêm phổi.
Thể lan tràn hay thể nhiễm khuẩn huyết tiên phát hoặc hạch họng.
Tùy theo từng thể hạch mà có các biểu hiện lâm sàng khác nhau như sau.
Thể hạch do nhiễm khuẩn qua da.
Với thể hạch này, người bệnh sẽ xuất hiện viêm hạch tại nơi vi khuẩn này xâm nhập.
Từ ngày thứ hai đến thứ ba, hạch sẽ bắt đầu sưng và rất đau.
Hạch sẽ to lên nhanh chóng, có thể to bằng quả trứng.
Tuy nhiên, đa số các trường hợp sau 1 đến 4 tháng, hạch sẽ trở về bình thường.
Hoặc cũng có thể hạch sẽ hóa mủ, mềm ra và cuối cùng vỡ mủ sau 3 đến 4 tháng.
Mủ của hạch tương đối đặc, có màu trắng sữa, không mùi và khi xét nghiệm mủ có thể thấy vi khuẩn.
Hạch sau khi vỡ sẽ liền sẹo rất chậm và để lại sẹo cứng.
Ở thể hạch này có thể sẽ có một hạch hoặc nhiều hạch.
Hạch thường xuất hiện ở nách, bẹn, đùi.
Nhưng nếu nhiễm qua đường ăn uống thì hạch xuất hiện ở cổ, dưới hàm.
Và nếu bị nhiễm khuẩn huyết thì hạch sẽ xuất hiện ở nhiều nơi.
Ngoài triệu chứng nổi hạch sưng đau, người bệnh thường kèm theo sốt cao, tình trạng nhiễm độc toàn thân.
Thể hạch loét phát sinh do vi khuẩn xâm nhập qua vị trí da bị xây xát hoặc qua vết đốt.
Tại vị trí vết đốt, sau 1 đến 2 ngày sẽ tạo thành nốt rát và phỏng nước.
Có kèm theo mụn mủ, tạo thành nốt loét giống như miệng núi lửa.
Ở thể hạch này, người bệnh ít đau, bờ vết loét gồ cao lên và tương đối cứng.
Mặt vết loét có mảng sẫm màu phủ lên, có xung quanh trắng, có thể xuất hiện viêm hạch quanh vết loét.
Thể hạch mắt. Đây là thể hạch xuất hiện khi vi khuẩn xâm nhập qua niêm mạc mắt.
Từ đó gây viêm kết mạc nặng, nốt phỏng và loét niêm mạc, khiến cho dịch chảy ra, mủ màu vàng đặc.
Nốt loét thường rộng khoảng 0,25 cm, các hạch cũng xuất hiện ở dưới hàm.
Hạch mang tai, hạch cổ xương to khiến người bệnh cảm thấy đau. Tình trạng toàn thân rất nặng.
Trường hợp bị tổn thương cả hai mắt thì người bệnh dễ tử vong vào ngày thứ sáu đến ngày.
Thứ 8 của bệnh. Thể hạch họng. Nguyên nhân dẫn đến thể hạch họng là do vi khuẩn xâm nhập qua đường miệng.
Triệu chứng của bệnh là đau họng, họng đỏ, khó nuốt, hạch amidan sưng to và phù nề.
Trên mặt có phủ màng trắng đục, màng này khó bóc ra nhưng không phát triển quá giới hạn của amidan.
Người bệnh thường xuất hiện thêm hạch dưới hàm, hạch cổ, hạch mang tai. Các hạch này thường hóa mủ, sưng và tiến triển kéo dài.
Thể hạch bụng. Thể hạch bụng thường do vi khuẩn xâm nhập vào cùng thức ăn.
Từ đó dẫn đến sưng các hạch mạc treo, kích thích màng bụng, khiến cho người bệnh bị đau bụng nặng, buồn nôn, nôn và chán ăn, mệt mỏi.
Thể hạch phổi. Thể hạch phổi thường bao gồm thể tiên phát do vi khuẩn xâm nhập qua đường hô hấp, gây viêm phổi hoặc viêm phế quản.
Trường hợp bị viêm phổi, người bệnh có triệu chứng phổi ran khô, nhiều ran ẩm nhỏ hạt.
Còn đối với thể viêm phổi thứ phát, đây là biến chứng của bất kỳ một thể viêm hạch trên.
Nguyên nhân là do vi khuẩn theo đường máu tới phổi hoặc theo đường bạch huyết tới các hạch khí của phế quản.
Từ đó vào nhu mô phổi, khiến cho phổi bị viêm ổ nhỏ hoặc bị viêm phế quản.
Bệnh sốt thỏ không xảy ra tự nhiên ở người và không truyền được từ người này sang người khác.
Tuy nhiên, bệnh xảy ra trên toàn thế giới và đặc biệt ở khu vực nông thôn.
Vì ở đây có nhiều loại động vật có vú, chim và côn trùng bị nhiễm tularensis.
Bệnh sốt thỏ có nhiều con đường lây truyền từ động vật sang người.
Con đường lây truyền giúp ta xác định được thể bệnh và mức độ nghiêm trọng của các triệu chứng.
Bạn có thể mắc bệnh sốt thỏ thông qua.
Côn trùng cắn.
Có rất nhiều loài côn trùng mang mầm bệnh sốt thỏ.
Trong đó ve và ruồi hươu có khả năng truyền bệnh cho người nhất.
Bọ ve gây ra một tỷ lệ lớn các trường hợp mắc bệnh thể loét hạch.
Tiếp xúc với động vật bị bệnh hoặc chết.
Thể loét hạch có thể là hậu quả của việc tiếp xúc hoặc bị cắn bởi động vật bị nhiễm bệnh.
Thường là thỏ hoặc thỏ rừng.
Vi khuẩn xâm nhập vào da thông qua các vết cắt, chảy xước hoặc vết cắn.
Sau đó vết loét sẽ hình thành tại vị trí vết thương.
Thể viêm hạch mắt có thể xảy ra sau khi bạn dụi mắt.
sau khi chạm vào động vật bị nhiễm bệnh.
Vi khuẩn trong không khí.
Vi khuẩn trong đất có thể bay vào không khí trong quá trình làm vườn, xây dựng.
Hít phải vi khuẩn có thể dẫn đến thể viêm phổi.
Nhân viên phòng thí nghiệm làm việc với bệnh sốt thỏ cũng có nguy cơ bị nhiễm qua không khí.
Thực phẩm hoặc nước bị ô nhiễm.
Mặc dù không phổ biến nhưng bệnh có thể mắc phải do ăn thịt tái của động vật bị nhiễm bệnh.
Hoặc uống nước bị ô nhiễm.
Các dấu hiệu bao gồm nôn mửa, tiêu chảy và các vấn đề tiêu hóa khác.
Ngoài khả năng có nguy cơ mắc bệnh sốt thỏ.
Bạn cũng có thể bị dị ứng mạt bụi với một số triệu chứng tương tự.
Nếu không được điều trị, bệnh sốt thỏ có thể gây tử vong.
Các biến chứng có thể khác bao gồm.
Viêm phổi có thể dẫn đến suy hô hấp, tình trạng phổi không hấp thụ đủ oxy.
Không giải phóng đủ carbon dioxide hoặc cả hai.
Nhiễm trùng quanh não và tủy sống.
Viêm màng não.
Viêm màng não là một bệnh nhiễm trùng nghiêm trọng và đôi khi đe dọa đến tính mạng.
Viêm màng ngoài tim.
Phù và kích thích màng ngoài tim, màng mỏng bao quanh tim.
Viêm màng ngoài tim nhẹ có thể cải thiện mà không cần điều trị.
Các trường hợp nghiêm trọng hơn có thể cần điều trị bằng kháng sinh.
Nhiễm trùng xương, viêm tủy xương.
Vi khuẩn gây bệnh sốt thỏ đôi khi lây lan đến xương.
Hiện chưa có vaccine để phòng bệnh tularemia.
Do đó, mọi người cần nên thực hiện các biện pháp phòng tránh bệnh như sau.
Hạn chế tối đa để côn trùng cắn bằng cách mặc quần áo dài tay, quần dài và nên nhét ống quần vào vớ.
Bên cạnh đó, nên mặc quần áo màu sáng bởi sẽ giúp chúng ta nhìn thấy bọ chét bám vào quần áo trước khi chúng di chuyển đến da.
Nên thoa thuốc chống côn trùng có chứa thành phần DEET trên da trần.
Trước khi thoa thuốc, cần đọc kỹ hướng dẫn sử dụng.
Bên cạnh đó, sử dụng sản phẩm không quá 30% DEET và đặc biệt là không thoa thuốc chống côn trùng lên da của trẻ sơ sinh.
Có thể thoa permethrin lên các vật dụng trong nhà như quần áo để chống bọ chét.
Tương tự như trên, cần đọc kỹ bao bì sản phẩm và tuân theo mọi hướng dẫn sử dụng trước khi dùng.
Không được thoa trực tiếp lên da.
Luôn luôn rửa sạch da bằng nước và xà phòng sau khi vào nhà.
Tìm bọ chét và gỡ bọ chét nếu nó đang bám dính trên quần áo, vật dụng hoặc trên người.
Tuy nhiên, không được cố ép hay xoăn bọ chét.
Khi làm thịt hay lột da động vật hoang dã, nhất là thỏ và các loài gặm nhấm, cần phải đeo găng tay.
Sau khi đã chế biến thì thịt của các loài động vật hoang dã và các loài gặm nhấm cần phải được nấu chín kỹ trước khi ăn.